Trước tình hình xuất khẩu gạo gặp khó khăn, giá lúa gạo giảm đã ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Thủ tướng Chính phủ giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các bộ ngành.
Triển khai giải pháp thu mua lúa gạo cho nông dân.
Trước tình hình xuất khẩu gạo 9 tháng đầu năm 2016 đạt 3,76 triệu tấn, giá trị đạt 1,69 tỷ usd.
Giảm 16,4% về lượng và giảm 12,5% về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Việc thu mua tiêu thụ lúa gạo hàng hóa chậm và giá lúa gạo có xu hướng giảm.
Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với Bộ Công Thương.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Hiệp hội Lương thực Việt Nam rà soát tình hình thu mua, tiêu thụ lúa gạo hàng hóa.
Đề xuất giải pháp cụ thể, tích cực nhất để thu mua lúa gạo, nhất là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi có sản lượng lúa gạo lớn nhất cả nước.